Bệnh lý thì cái chế độ ăn như thế nào đối với bệnh lý?
Thế rồi cái thứ hai nữa là người mà bình thường khỏe mạnh, tiêu hóa tốt.
Và không có cái gì bệnh gì đặc biệt mà phải đáng kiêng khem.
Thì cái phần lúc nãy thì giáo sư Phước cũng đã nói rất khá kỹ rồi.
Thì tôi chỉ khuyên rằng là một cái là cái chế độ ăn.
Thì có lẽ rằng là với một cái thông thường thôi.
Thì có lẽ là với những người lớn tuổi thì chúng ta chia ra những cái bữa.
Không phải là ăn nó lớn quá.
Mà ăn nó những cái thức ăn nó cũng dễ tiêu, nhiều sinh tố.
Nhưng mà cũng không phải là quá kiêng khem về vấn đề sợ béo, sợ đạm hay là sợ thế này.
Sẽ khác, trừ những cái trường hợp mà đúng kiêng khem.
Cho nên đấy là tôi cũng đề nghị là các bạn cũng nên tham khảo thêm.
Đấy, cái tham khảo, cái học hỏi thì cũng giống như giáo sư Lập nói.
Đấy là một cái sự tích cực.
Trao đổi chính cái thông tin đấy khi mình đã tin rồi.
Thì mình mới đủ vững tâm được.
Để mà cùng chung sống, đừng có hoang mang, đừng lo sợ.
Thế thì với cái khẩu vị của mình này.
Với cái nguồn cái thức ăn mà đảm bảo cho cái chất dinh dưỡng của mình.
Và những cái thông tin để mình trao đổi lại với lại cái bác sĩ điều trị của mình đấy.
Nếu là những cái người mà có những cái bệnh lý mãn tính.
Những bệnh lý mà cần phải kiêng khem.
Thế còn những con người thường thường thì ta cũng cứ chung sống với gia đình.
Nhưng tôi chỉ khuyên rằng là cái bữa ăn của chúng ta thì với một cái.
Tức là nhiều tăng nhiều bữa.
Và mỗi bữa nó ở cái mức độ nhất định.
Đấy, để làm sao mà chúng ta tạo ra một cái cảm giác ăn nó không.
Tức là cảm giác nó ngon miệng ăn.
Nhưng mà cũng ăn ở mức độ thôi.
Cái gì quá thì cũng không tốt.
Vâng, cái gì mà kiêng khem quá thì cũng chả phải.
Vâng, tôi thì cũng chủ yếu nói rằng là.
Những người nào mà đã có chế độ ăn uống mà đã ổn định rồi.
Thì xin các bác giữ y nguyên như vậy.
Với chế độ bao giờ cũng là tăng rau củ quả nhiều hơn.
Đừng ăn quá mặn và đừng ăn những thứ mỡ.
Đối với người già.
Cũng đừng quên protein là vì người già.
Họ cần một cái tỷ lệ giữa chất đạm, chất đường, chất mỡ.
Cho đúng tùy theo cái bệnh lý.
Thí dụ mình tiểu đường thì mình phải kiêng đường thôi.
Nói khác nên ăn.
Vì những cái đó nó sẽ giúp cho cơ thể của mình tốt lên.
Về ăn uống thì là con cái ở nhà thì tổ chức đi.
Con cái nhiều người giỏi lắm.
Nấu được này là các thứ.
Thì mình nấu những món ăn để cho ông bà.
Mình ăn có thể ngon miệng hơn.
Hoặc là ăn chung đó.
Thì đây chính là cái dịp.
Mà cái một trong những cái mà nói rằng.
Chính cái đại dịch này nó lại là có một cái dịp.
Nó làm cho con người ta gần nhau hơn.
Người ta trở về với gia đình.
Và người ta sinh hoạt với gia đình nhiều hơn.
Có nhiều cái người ta thấy ra được.
Là từ trước nay mình đã bỏ xóa chuyện này.
Thì tôi nghĩ rằng nếu con cái.
Mà đối với có ông già bà già lớn tuổi.
Thì con cái trong giai đoạn như.